Đại diện lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Vĩnh Niệm, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng cho biết.
Lực lượng chức năng đang tổ chức khám nghiệm hiện trường, điều tra làm rõ nguyên nhân vụ hỏa hoạn.
Khiến ba người tử vong, xảy ra tại căn nhà tạm trong ngõ 98 Khúc Tổ Dụ.
Trước đó buổi trưa ngày 8 tháng 12, người dân khu phố Khúc Thở Dụ thuộc phường Vĩnh Niệm.
Quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng, phát hiện ngọn lửa kèm theo cột khói đen bùng lên từ ngôi nhà tạm giữa cánh đồng.
Nhiều người dân địa phương tới hiện trường phát hiện cổng ngôi nhà tạm bị khóa, bên trong có người kêu cứu.
Ngay sau đó, người dân đã báo chính quyền địa phương và tìm cách phá cửa cứu người.
Tiếp nhận thông tin, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã tới hiện trường.
Khống chế ngọn lửa, cứu được một người đàn ông ra khỏi đám cháy và đưa tới viện cấp cứu.
Tiếp tục kiểm tra hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện có ba người tử vong, gồm hai nam, hai nữ, một nam.
Các đơn vị nghiệp vụ thuộc công an phường thành phố Hải Phòng đang phối hợp với công an quận Lê Trân điều tra làm rõ nguyên nhân vụ hỏa hoạn.